Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa có báo cáo đề nghị Thường trực Hội đồng thi đua.
Khen thưởng công an tỉnh, khen thưởng thành tích đột xuất về hành động dũng cảm cứu người trên sông Hồng.
Của đồng chí Thiếu úy Lê Ngọc Trung, công tác tại Công an thành phố Yên Bái.
7 giờ 20 phút ngày 2 tháng 8, Thiếu úy Lê Ngọc Trung trên đường đi làm đến cầu Bách Lẫm, thành phố Yên Bái.
Thì phát hiện một phụ nữ trèo qua lan can cầu và gieo mình xuống sông tự vẫn.
Không do dự, Thiếu úy Trung đã lao xuống sông để cứu nạn nhân. Sáng ngày 2 tháng 8 thì tôi đang trên đường từ nhà sang đơn.
Khi đi đến đoạn gần cầu Bách Lẫm thì tôi có phát hiện ra một người phụ nữ đang đứng ngoài lan can cầu và nhảy xuống dưới sông. Sau đấy là tôi có chạy xe ra gần vị trí của chân cầu và chạy bộ xuống dưới bờ sông để xem cụ thể tình hình như thế nào. Khi xuống đến nơi thì tôi phát hiện ra người phụ nữ đang trong trạng thái đuối nước ở ngoài dòng nước ngoài sông. Thì lúc ấy tôi không kịp nghĩ gì, tôi lao ra bơi ra để kéo người phụ nữ đấy vào.
Khi Thiếu úy Lê Ngọc Trung tiếp cận được nạn nhân, người phụ nữ này đã không hợp tác mà vùng vẫy.
Chống cự quyết liệt khiến việc đưa vào bờ gặp rất nhiều khó khăn.
Áp dụng kỹ thuật đã được học tại trường, Thiếu úy Trung đã nắm lấy chân nạn nhân và bơi vào bờ.
Sau khi thấy bạn công an nhảy xuống sông cứu cô gái người bị nạn.
Thì tôi cũng không nghĩ được cái gì nữa. Thì cũng chỉ biết là.
Chạy theo cũng xuống hỗ trợ bạn công an để cứu cô gái lên bờ.
Sau đó chuyển nạn nhân xuống viện cấp cứu.
Tôi là người dân thì thực ra chứng kiến cái tình cảnh như thế.
Thì thấy một đồng chí công an nhảy xuống cứu dân như thế.
Rất là có một cái hành động rất cao đẹp.
Để mà nói như chúng tôi là người biết bơi thật.
Với cái tình huống nguy hiểm như thế thì cũng không phải ai biết bơi đều dám nhảy xuống để cứu người ta.
Không quản ngại nguy hiểm.
Sẵn sàng cứu giúp khi thấy người gặp nạn.
Hành động dũng cảm của Thiếu úy Lê Ngọc Trung xứng đáng được biểu dương.
Và là hình ảnh đẹp của người công an nhân dân.